Bắt giữ. Trên tuyến quốc lộ 91, đoạn thuộc xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã phát hiện xe ô tô mang biển số 63B 00017 có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng phương tiện kiểm tra.
Lúc này tài xế xuất trình giấy chứng minh nhân dân và giấy phép lái xe đều mang tên Mai Phú Quốc.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã phát hiện giấy tờ trên là giả.
Tiến hành kiểm tra phương tiện, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển 3.000 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero Red, Z và Scott được cất giấu tinh vi trong các hầm xe.
Tại cơ quan công an, bước đầu tài xế khai nhận tên là Lê Trọng Hữu, trú tại xã Tân Bình, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Do mất giấy tờ nên Hữu đã đi mua của một người không rõ lai lịch để sử dụng.
Số thuốc lá lậu trên là của Nguyễn Thị Kim Thúy, trú tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, là hành khách trên xe.
Ngay sau đó, đối tượng cùng với phương tiện và tang vật đã được bàn giao cho công an huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, phương thức giao dịch trực tuyến, thanh toán.
Chuyển tiền qua hệ thống ngân hàng điện tử trong những năm gần đây ngày càng trở nên phổ biến vì những tiện ích của phương thức này mang lại.
Tuy nhiên thì phương thức này cũng phát sinh nhiều rủi ro nếu như người dân và các ngân hàng thiếu cảnh giác.
Vẫn chiêu thức quen thuộc như là giả danh cơ quan công an, cơ quan công quyền.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của không ít nạn nhân.
Mặc dù thời gian qua, các phương tiện thông tin đại chúng, ngành công an cũng liên tục cảnh báo.
Về các chiêu thức giả danh cơ quan công.
An để lừa đảo chiếm đoạt tiền của khách hàng. Nhưng tình trạng này vẫn tiếp tục gia tăng.
Mới đây, thêm một nạn nhân nữa đến trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Khánh Hòa.
Nạn nhân nhận được cuộc gọi từ điện thoại bàn của một người lạ xưng là nhân viên bưu điện.
Thông báo nạn nhân có liên quan đến đường dây rửa tiền, đưa nạn nhân rơi vào mê hồn trận giữa các cuộc gọi chuyển tiếp.
Đến những kẻ giả danh cán bộ cấp cao của Bộ Công an, tạo dựng hồ sơ giả để uy hiếp, buộc nạn nhân phải chuyển tiền.

Thì chiều hôm đó tôi có gửi vào là 400, sáng hôm sau thì họ nói là họ yêu cầu thêm một số tiền nữa để xác minh thêm một lần nữa.
Thời gian qua, tội phạm sử dụng công nghệ cao ngày càng phức tạp và có chiều hướng gia tăng, nổi lên hai chiêu thức phổ biến.
Thứ nhất là gọi điện thoại giả danh cơ quan pháp luật, thông báo nạn nhân có liên quan đến đường dây phạm tội.
Yêu cầu nạn nhân chuyển tiền vào một tài khoản của đối tượng.
Thứ hai, đối tượng sử dụng Facebook.
Giả là người nước ngoài, kết bạn với nạn nhân, hứa hẹn hôn nhân và bảo lãnh đi nước ngoài.
Sau đó thông báo nạn nhân có quà tặng là ngoại tệ hoặc hàng hóa có giá trị đang bị tạm giữ, yêu cầu nạn nhân phải nộp phí mới được nhận quà.
Những thủ đoạn này đã được báo chí, cơ quan công an cảnh báo nhiều lần, nhưng trong thời gian qua vẫn không ít nạn nhân bị mắc lừa.
Phòng là vào tháng 1 năm 2020 cũng đã xây dựng nhiều cái.
Hình thức phòng ngừa khác nhau.
Thứ nhất là cũng đã chủ động là xây dựng cái tờ rơi cảnh báo thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có 5 cái phương thức thủ đoạn chính đối với loại tội phạm này.
Cũng đã xuống các địa bàn, đồng thời là cũng phối hợp với công an xã phường phát cái tờ rơi này để mà công an xã phường phối hợp với lại chính quyền địa phương lồng ghép trong vấn đề là tuyên truyền.
Cái hình thức thứ ba thì phòng cũng đã chủ động xây dựng cái trang fanpage của.
Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì đây là một cái trang mà chuyên thông báo các cái phương thức thủ đoạn, cập nhật về những cái thủ đoạn mới để nhân dân và quần chúng có thể là xem và để chủ động hơn, cảnh giác hơn về các cái loại tội phạm này.
Trong quý 1 năm 2020, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiếp nhận 8 vụ lừa đảo, bẫy tình qua mạng với tổng số tiền thiệt hại hơn 1,3 tỷ đồng.
Riêng chỉ trong một tuần giữa tháng.
Có 3 trường hợp đã đến báo cáo bị tội phạm đe dọa và yêu cầu chuyển tiền.
Nguyên nhân chính là do tâm lý hoảng loạn của nạn nhân và chưa có sự khuyến cáo kịp thời từ phía ngân hàng.
Khi khách hàng đến giao dịch mà rút những cái khoản tiền mà giao dịch là chuyển những khoản tiền lớn hoặc là rút những cái khoản tiền tiết kiệm số tiền lớn một cách đột ngột.
Thì ngân hàng, giao dịch viên cũng phải quan tâm và chủ động trong vấn đề là hỏi để mà nhận biết ngay những cái dấu hiệu.
Là dấu hiệu lừa đảo để cảnh báo ngay kịp thời và tránh cái thiệt hại cho khách hàng.
Cán bộ ngành không gọi điện thoại mà chỉ làm việc trực tiếp khi đã gửi giấy triệu tập.
Người dân không thực hiện các yêu cầu của tội phạm như cung cấp thông tin cá nhân, cần đề phòng khi kết bạn, nhắn tin qua mạng xã hội.
Tuyệt đối không cung cấp số tài khoản, mật khẩu đăng nhập, mã OTP, dãy số ngân hàng nhắn qua điện thoại, đồng thời không đăng nhập vào các đường link trang web lạ.
Phía các ngân hàng cũng nên thường xuyên nhắc nhở, cảnh báo khách hàng.
Trong các giao dịch điện tử, internet banking để bảo vệ tài khoản của chính họ và uy tín ngân hàng.
Tội phạm thường chia nhỏ số tiền gửi vào nhiều tài khoản khác nhau.
Đích cuối cùng là chuyển ra nước ngoài nên cơ hội thu hồi được tài sản của khách hàng là rất thấp.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Trong 4 tháng đầu năm 2020, tổng kim ngạch xuất khẩu.
nông nghiệp nông nghiệp nông nghiệp nông nghiệp nông nghiệp nông nghiệp nông nghiệp

Hầu hết các mặt hàng xuất khẩu đều giảm kim ngạch trừ cà phê, hạt điều, rau, gỗ và sản phẩm gỗ, quế, mây tre.
Những mặt hàng giảm đều là cao su, chè, hồ tiêu, quả, cá cha, tôm.
Tính chung 4 tháng, Trung Quốc vẫn là thị trường chiếm thị phần lớn nhất, tiếp đến là Hoa Kỳ, EU.
Trong thời gian tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Công Thương.
Các cơ quan doanh nghiệp theo dõi sát sao diễn biến giá cả, cung cầu các mặt hàng nông sản thiết yếu trong nước.
Như lúa gạo, thịt lợn, rau quả, thủy sản, đường, muối để cân đối cung cầu, đảm bảo an ninh lương thực trong nước.
Và duy trì xuất khẩu nông sản, nâng cao chất lượng dự báo thị trường và kịp thời thông tin tới các địa phương, doanh nghiệp.
Để có kế hoạch sản xuất kinh doanh phù hợp.
Sau những nỗ lực làm việc, tháo gỡ khó khăn, khơi thông thị trường giữa Việt Nam và Trung Quốc của lãnh đạo Bộ Công Thương.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Tây Trung Quốc đã có thông báo về việc khôi phục lại thời gian thông quan.
Tại cặp chợ biên giới là Tân Thanh và Pò Trài.
Theo đó, từ ngày 30 tháng 4, thời gian thông quan cặp chợ Tân Thanh Pò Chài sẽ được khôi phục như bình thường.
Buổi sáng từ 8 giờ đến 11 giờ, buổi chiều từ 12 giờ đến 16 giờ theo giờ Việt Nam.
Từ ngày 1 tháng 5, khôi phục thông quan vào ngày nghỉ lễ và ngày cuối tuần.
Việc khôi phục lại thời gian thông quan tại cặp chợ Tân Thanh Pò Chài.
Nhằm giải tỏa áp lực hàng hóa ùn ứ tại khu vực biên giới trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Hai chợ được khôi phục thời gian thông quan sớm hơn so với dự kiến ban đầu là từ ngày 6 tháng 5 năm 2020.
Một thông tin tích cực đối với các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra ba sa của Việt Nam trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đó là Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương cho biết, Bộ Thương mại Mỹ DOC vừa thông báo kết quả chính thức.
Của đợt rà soát thuế chống bán phá giá lần thứ 15, gọi tắt là POR 15, cho giai đoạn từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2018 đối với sản phẩm cá tra ba sa của Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ.
Theo đó, mức thuế cuối cùng áp dụng cho một số doanh nghiệp đã tham gia trả lời bản câu hỏi và hợp tác với DOC.
Các doanh nghiệp không hợp tác sẽ nhận mức thuế là 2,39 đô la Mỹ một kg.
Như vậy, mặc dù thuế cho các doanh nghiệp không hợp tác giữ nguyên so với POR 14.
Nhưng mức thuế dành cho các doanh nghiệp hợp tác đã giảm đi đáng kể, lần này là 0,15 đô la Mỹ một kg.
So với đợt trước là 1,37 đô la Mỹ một kg.
Ngoài ra, hầu hết các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra lớn của Việt Nam như công ty cổ phần Vĩnh Hoàn.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Biển Đông vẫn tiếp tục được hưởng mức thuế.

Nam đã bị Mỹ áp thuế chống bán phá giá từ năm 2003.
Và các năm đều tiến hành rà soát mức thuế áp dụng.
Từ đầu tháng 4 đến nay, ngư dân vùng bãi ngang của tỉnh Quảng Bình.
Trúng mùa khai thác mực và cá nục.
Đây là những ngành nghề khai thác gần bờ, mất ít thời gian.
Cùng với ngư cụ đơn giản, giá bán hải sản lại khá cao.
Trong khi giá dầu giảm mạnh nên đã mang lại thu nhập ổn định cho ngư dân.
Ngay từ sáng sớm, tại bãi biển Nhân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã tấp nập tàu thuyền và thương lái.
Những chiếc tàu sau một đêm đánh bắt cập bến với nhiều loại hải sản như mực, cá nục, cá trích.
Khi vừa cập bến được thương lái thu mua tận bến. Mực là mua 25 bán 56, cá thì mua 40 bớt 50, mua 50 bán 60. Năm nay là so với mấy năm.
Năm chứ là giá cả là đắt hơn.
Năm nay là dầu là giảm nhiều, giảm được nửa này.
Cho nên dân chài ở đây thì họ cũng bám biển từ ngay cả đêm.
Mà con cá thì nó đắt hơn cả mỗi năm.
Toàn xã Nhân Trạch có hơn 200 thuyền công suất dưới 90 mã lực khai thác gần bờ.
Chuyên khai thác mực, cá nục, cá trích.
Mỗi chuyến ra khơi thu về hàng tạ cá, mực các loại, mang lại nguồn thu nhập khá cao.
Nhờ đó giúp cho người dân.
Ổn định cuộc sống, vượt qua thời kỳ khó khăn của dịch Covid-19.
Thưa quý vị và các bạn, để ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19 thì việc giữ khoảng cách là việc làm hữu hiệu.
Và nhiều ý tưởng hay đã ra đời như là làm vách ngăn trên xe taxi công nghệ.
Hay là dán thông báo ngồi cách xa nhau trên các xe buýt.
Mới đây thì tại Hà Nội, nhiều cửa hàng ăn sau khi mở cửa trở lại.
Đã lắp đặt những vách ngăn chống giọt bắn để giữ khoảng cách giữa các khách hàng.
Hạn chế tiếp xúc và đây cũng là một cách làm hiệu quả.
Nhận được sự hưởng ứng tích cực của đông đảo khách hàng. Thông tin này cũng sẽ kết lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Hưởng ứng tinh thần phòng dịch.
Bình dân phục vụ bệnh nhân Bệnh viện Việt Đức trên phố Phủ Doãn đều đã dựng lên các vách ngăn chắn nước bọt, giảm tiếp xúc cho các khách hàng khi đến ăn. Mỗi bàn dùng 4 tấm mica, chia bàn to làm 4 ngăn, bàn nhỏ làm 2 ngăn, mỗi ngăn tương ứng với một người.
Đặc biệt, khách hàng vẫn có thể di chuyển và nhìn nhau trò chuyện qua vách ngăn trong suốt.
Em cảm thấy nó ngon miệng và yên tâm hơn.
Và cảm thấy nó đỡ lo lắng về Covid ạ.
Mãi tôi mới nghĩ ra là cái cách này là làm theo kiểu như các văn phòng ấy.
Người ta ngồi làm việc với nhau.
Không cứ là mùa dịch mà có nhiều văn phòng người ta đã làm ra ngăn cách rồi.
Tôi mới làm thử một cái, tôi thấy nó hiệu quả.
Tôi tiếp tục tôi làm thêm ra.
Tôi cảm thấy rất là vui mừng và thoải mái lắm.
Lúc đầu thì cảm thấy rằng nó bỡ ngỡ và nó hơi chật chội một chút.
Nhưng mà đến khi nó thành cái thói quen rồi.
Và nghĩ đến cái dịch bệnh nó như thế rồi.
Thì mọi người rất là tuân thủ và chấp nhận.
Cũng với ý tưởng giữ an toàn cho khách.
Vừa kinh doanh mà vẫn đảm bảo giãn cách xã hội.
Một quán phở trên phố Tôn Đức Thắng đã lắp đặt vách ngăn cho cửa hàng của mình.
Và nhận được phản hồi tốt từ phía khách hàng.

Riêng mình cảm thấy thì khi mà ngồi ăn thế thì cũng cảm thấy an toàn hơn.
Là so với nó chống dịch tốt hơn.
Cái khoảng cách mà dưới 2 mét ấy mà chúng ta ngồi ăn gần như thế thì.
Thì mình nghĩ là vẫn sẽ có khả năng lây bệnh.
Mình thấy cái vách ngăn đấy cũng là một cái sáng tạo cũng khá là thông minh.
Trong tình hình Hà Nội được nới lỏng giãn cách xã hội.
Những ý tưởng lắp vách ngăn nhựa như của tài xế xe công nghệ.
Hay của những cửa hàng ăn tại Hà.
Nội là những sáng kiến thiết thực có hiệu quả trong việc giãn cách.
Đảm bảo an toàn cho khách hàng khi ăn uống tại các cửa hàng.
Việc bố trí những vách ngăn nhựa này cần được nhân rộng hơn nữa.
nhằm hạn chế tiếp xúc phòng dịch covid mười chín cho người dân